Lực lượng chức năng huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La đang lập hồ sơ xử lý trường hợp xe cứu thương.
Ngoài tài xế đã nhồi nhét thêm 11 người từ Bắc Ninh về Sơn La và những người này đều không phải là bệnh nhân.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 21 h 20 tối qua, lực lượng chức năng tại chốt kiểm soát liên ngành.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19 huyện Vân Hồ đang làm nhiệm vụ thì phát hiện xe cứu thương.
Biển kiểm soát 30G 42737 phát tín hiệu ưu tiên với ý định vượt chốt kiểm soát dịch.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã yêu cầu tài xế dừng xe kiểm tra, thực hiện các quy định phòng chống dịch.
Quá trình kiểm tra phát hiện trong xe, ngoài tài xế còn chở theo 11 người khác nhưng không có ai là bệnh nhân.
Một số người trên xe khai đã bắt xe cứu thương này từ huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh về ngã ba Triềng Pấc.
Huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La với mức giá là 300.000 đồng một người.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu những người trên xe khai báo y tế bắt buộc, đồng thời lập biên bản.
Đối với tài xế về các lỗi chở quá số người quy định, không xuất trình được giấy phép lái xe và đăng ký xe để xử lý theo quy định của pháp luật.